Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến dự án khu đô thị Đại Ninh, tính đến thời điểm hiện tại đã có rất nhiều lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng vướng vòng lao lý. Theo điều tra, dự án cho đến nay vẫn chưa được đầu tư hoàn chỉnh sau 13 năm được giao đất, bất động nhiều năm. Tiến
Độ thực hiện dự án tới giờ chỉ đạt gần 10%. Để hiểu rõ hơn về dự án sai phạm này, hãy cùng chúng tôi nhìn lại.
Dự án khu đô thị Đại Ninh với tên gọi khác là khu đô thị Nam Đà Lạt.
Do công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư tại địa bàn thành phố Đà Lạt và huyện Đức Trọng.
Dự án có tổng vốn đầu tư 25.243 tỷ đồng, diện tích hơn 3.595 ha.
Trong đó có 1.306 ha đất quy hoạch lâm nghiệp thuộc các xã Phú Hội, Tà Hine, Ninh Loan và Ninh Gia, huyện Đức Trọng.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cấp giấy chứng nhận đầu tư cho công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn, Đại Ninh làm chủ đầu tư vào cuối năm 2000.
Từ năm 2012, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng quyết định cho công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất ở để thực hiện dự án.
Thời gian dự kiến hoàn thành dự án là trong khoảng 9 năm, từ năm 2010 đến năm 2018.
Tuy nhiên, sau gần 13 năm triển khai, đến nay dự án của công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Vẫn bị chậm tiến độ, dính vào hàng loạt lùm xùm như để mất rừng, thiếu năng lực tài chính, không có năng lực triển khai dự án.
Không được triển khai dự án trong thời gian dài, nhiều ngọn đồi trong siêu dự án gần 3.600 hecta này đã trở thành đồi trọc.
Loang lổ vết cháy, chỉ còn sót lại một ít cây rừng non và bụi cỏ dại.
Một số khu vực được đổ trụ bê tông cốt thép nhưng rồi bỏ hoang, không biết sử dụng vào công trình gì, công nhân cũng vắng bóng.
Những con đường dự án cắt xẻ ngang dọc qua các ngọn núi chạy ra bờ hồ Đại Ninh khiến một số khu vực rừng rất thưa thớt.
Không chỉ vậy, một khoảng đồi rộng lớn cũng đã bị san ủi với những vết cháy nham nhở.
Ngoài ra, công ty Sài Gòn Đại Ninh còn để một diện tích đất rừng lớn bị lấn chiếm, một số ngọn đồi bị cạo trọc, cây rừng bị chặt phá.
Không chỉ ồn ào trong quá trình triển khai, khu đô thị sinh thái Đại Ninh còn từng bị tuyết còi về việc xác định tiền thuế đất.
cụ thể năm hai nghìn mười hai
Tỉnh Lâm Đồng cho phép công ty Sài Gòn Đại Ninh chuyển mục đích sử dụng hơn 1,6 triệu mét vuông đất sang đất ở.
Giao đất có thu tiền sử dụng đất.
6 năm sau, Bộ Tài chính mới xác định số tiền sử dụng đất của công ty Sài Gòn Đại Ninh là 158 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm tháng 8 năm 2018, công ty Sài Gòn Đại Ninh chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính với nhà nước.
Bao gồm cả tiền chậm nộp đối với phần diện tích được chuyển sang đất ở để thực hiện dự án nêu trên.
Về phía chủ đầu tư, công ty Sài Gòn Đại Ninh giải thích rằng dự án khu đô thị sinh thái Đại Ninh.
Có tổng mức đầu tư và nguồn vốn thực hiện dự án lớn nên đề nghị xem xét chuyển hình thức giao quyền sử dụng đất.
Đối với diện tích đất có thu tiền 1,6 triệu m hai sang hình thức thuê đất trả tiền hàng năm.
Vì những lý do này mà vào tháng 6 năm 2020, Thanh tra Chính phủ đề nghị tỉnh Lâm Đồng chấm dứt hoạt động.
Thu hồi đất của dự án.
Mặc dù vậy nhưng dự án khu đô thị Đại Ninh sau đó vẫn tiếp tục được thực hiện khi thanh tra chính phủ sửa đổi kết luận thanh tra.
Từ đây nhiều lãnh đạo quan chức đã bị bắt và vướng vào vòng lao lý.
Sau gần 14 năm khởi công, dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Khu đô thị Đại Ninh ở Lâm Đồng của công ty Sài Gòn Đại Ninh vẫn chỉ có những khu nhà hoang phế lạnh lẽo.
Thành nơi thả bò của người dân địa phương.
Trước đó, dự án này từng bị thu hồi.
Sau đó được tiếp tục thực hiện khi Thanh tra Chính phủ sửa đổi kết luận thanh tra.
Đây là siêu dự án khiến nhiều lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng vướng vòng lao lý.
Dự án khu đô thị Đại Ninh được gọi là siêu dự án do có tổng vốn đầu tư lớn gần 26.000 tỷ đồng.
Thời gian hoạt động dự án là 50 năm kể từ ngày cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Tiến độ đầu tư từ năm 2010 đến năm 2018.
Vào thời điểm cuối năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã cấp giấy chứng nhận cho công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Do ông Nguyễn Cao Trí là người đại diện pháp luật để thực hiện dự án.
Dự án có diện tích đất sử dụng gần 3.600 ha, trải rộng trên địa bàn 4 xã Phú Hội, Ninh Gia, Tà Hin và Ninh Loan của huyện Đức Trọng.
Tuy nhiên, trong quá trình được tỉnh Lâm Đồng giao đất, giao rừng để thực hiện dự án.
Chủ đầu tư đã để mất trên 368 ha, trong đó bị phá mất 257 ha và người dân lấn chiếm 111 ha.
Đến tháng 6 năm 2020, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận thanh tra chỉ ra nhiều sai phạm.
Tại dự án và đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng chấm dứt hoạt động, thu hồi dự án này.
Bị chấm dứt hoạt động, thu hồi dự án, công ty Sài Gòn Đại Ninh đã gửi đơn cứu xét và kiến nghị đến Thủ tướng Chính phủ.
Thanh tra Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng và các sở ngành liên quan cho công ty tiếp tục thực hiện dự án.
Khôi phục việc thực hiện nghĩa vụ tài chính.
Từ đó, ngày 1 tháng 3 năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã lập tổ công tác đến tỉnh Lâm Đồng.
Để đánh giá lại những vấn đề liên quan đến dự án Sài Gòn Đại Ninh.
Sau khi tổ công tác kiểm tra xác minh nội dung kiến nghị của công ty, ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Ông Trần Văn Minh, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ đã ký kết luận thanh tra số 1033 KLTTCP.
Kết luận mới này đã sửa đổi một số nội dung mà kết luận thanh tra số 929 KLTTCP ban hành trước đó.
Như rút lại yêu cầu chấm dứt hoạt động, thu hồi đất đối với dự án của công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp tục giãn tiến độ, điều chỉnh và gia hạn cho dự án.
Khi có kết luận thanh tra mới tháng 11 năm 2021, công ty Sài Gòn Đại Ninh đã có văn bản đề nghị.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án khu đô thị thương mại, du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh.
Từ 25.243 tỷ đồng thành 30.291,6 tỷ đồng, tăng 20%.
Chính từ việc ban hành kết luận thanh tra, rồi sửa lại kết luận thanh tra số 1033 KLTTCP.
Mà cả tổ công tác xác minh nội dung kiến nghị của công ty Sài.
Gòn Đại Ninh gồm ông Lê Quốc Khanh, Phó Cục trưởng Cục 2 Thanh tra Chính phủ, Tổ trưởng.
Ông Hoàng Văn Xuân, thanh tra viên chính, Cục 2 Thanh tra Chính phủ, tổ phó.
Ông Nguyễn Nho Định, thanh tra viên Cục 2 Thanh tra Chính phủ và ông Nguyễn Ngọc Ánh.
Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng cùng bị khởi tố bắt giam.
Đến tháng 1 năm 2024, cả Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng Trần Đức Quận và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng Trần Văn Hiệp.
Đều bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an bắt giam do liên quan đến dự án khu đô thị Đại Ninh.
Trong đó ông Quận bị khởi tố bắt giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Còn ông Hiệp bị điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó tháng 3 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố vụ án nhận hối lộ, bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Ánh.
Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo cơ quan chức năng, ông Ánh đã nhận hối lộ từ đại gia Nguyễn Cao Trí, chủ dự án khu đô thị Đại Ninh.
Mới đây ngày 4 tháng 5 năm 2024, tại phiên họp báo Chính phủ thường kỳ, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin về vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Trung tướng Tô Ân Sô cho hay, ngày 30 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố, bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng.
Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Bộ Công an đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Để thực hiện thủ tục tố tụng theo đúng quy định.
Đến tháng 8 năm 2023, bà Trần Bích Ngọc, vụ trưởng vụ theo dõi công tác thanh tra, giải quyết khiếu nại.
Tố cáo, phòng chống tham nhũng buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vụ 1, Văn phòng Chính phủ.
Bị Bộ Công an khởi tố bắt giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra xác định, bà Trần Bích Ngọc đã lợi dụng vị trí công tác làm trái chức trách.
Nhiệm vụ được phân công trong việc giải quyết thanh tra khiếu nại đối với dự án khu đô thị Đại Ninh.
Hành vi của bà Ngọc và các bị can trong vụ án nhận hối lộ này gây thiệt hại đến lợi ích nhà nước.
Tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục triệu tập nhiều lãnh đạo cán bộ của tỉnh Lâm Đồng.
Để làm rõ một số vấn đề liên quan đến siêu dự án nêu trên.
Liệu có còn những cán bộ lãnh đạo nào liên quan đến những sai phạm tại dự án khu đô thị Đại Ninh?
Quý vị và các bạn hãy theo dõi chúng tôi để được cập nhật và cung cấp những thông tin mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại!